Tổ công tác của Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng với người dân hai bên đường và nhân viên nhà xe.
Vừa kịp thời tiến hành chữa cháy, dập lửa kịp thời cho toàn bộ hàng hóa trên một xe khách.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 8 tháng 4 tại km 558 300 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thôn Tân Sơn, xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, xe ô tô mang biển số 49B.
Lưu thông theo hướng từ Bắc vào Nam, khi phát hiện thấy có khói bốc lên từ khoang chứa hành lý.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đã dừng phương tiện.
Vận động nhân dân hai bên đường cùng với nhân viên nhà xe sử dụng bình nước, bình cứu hỏa mini.
Và các vật dụng khác tiến hành chữa cháy, dập lửa kịp thời và đảm bảo an toàn cho hành khách cũng như là hàng hóa trên xe.